Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với ba bị cáo.
Gồm Vi Hiệp Tam sinh năm 1978, trú tại huyện Chợ Đồn, Nông Lan Xoa, trú tại huyện Chợ Đồn.
Và Lăng Văn Phóng chú tại thành phố Bắc Cạn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, sau khi mua 6 gói heroin có khối lượng hơn 225 gram với giá 204 triệu đồng ở Thái Nguyên.
Sáng ngày 15 tháng 8 năm 2021, Vi Hiệp Tam đã gọi điện nhờ Lăng Văn Phóng đi nhận số ma túy trên.
Tại thành phố Bắc Cạn rồi vận chuyển vào huyện Chợ Đồn, sau đó Phóng nhờ Nông La Xoa đi nhận.
Khi Xoa nhận thùng xốp thì bị tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện bắt quả tang.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của Tam, lực lượng công an đã thu giữ thêm 793 viên ma túy loại methamphetamine.
Và một số gói ma túy khác với tổng trọng lượng là 126 gram.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vi Hiệp Tam tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Xử phạt bị cáo Nông La Xoa 20 năm tù, bị cáo Lăng Văn Phóng 16 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.